Sáng nay ngày 27 tháng 8, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thành phố.
Ngày 28 tháng 8 năm 1945, ngày 28 tháng 8 năm 2016 và trao huân chương quân công, huân chương bảo vệ Tổ quốc.
Từ ngày thành lập cho đến nay, lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng đã không ngừng phát triển, trưởng thành nhanh chóng.
Có nhiều đóng góp xứng đáng cho công cuộc giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều chiến công xuất sắc đã đi vào lịch sử cách mạng Việt Nam, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quốc phòng địa phương.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày càng vững chắc.
Làm tốt công tác chính sách hậu phương quân đội, tham gia tích cực phong trào đền ơn đáp nghĩa xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng môi trường văn hóa trong quân đội gắn với chương trình 5 0 3 có, năm văn hóa văn minh đô thị.
Thành phố Bốn An, góp phần không nhỏ tạo nên sự phát triển của thành phố nói chung, lực lượng vũ trang thành phố nói riêng.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố tổ chức trao một huân chương quân công.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc cho các đồng chí là cán bộ nghỉ hưu trên địa bàn thành phố theo quyết định của Chủ tịch nước.